Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Vào ngày hôm 25 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Huỳnh.
Phó trưởng phòng quản lý giá, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Tiếp đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 bị can để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Trà Vinh, CDC Trà Vinh.
Cùng ngày 25 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Ông Đoàn Văn Hùng, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long, Đinh Thị Thanh Chi, quyền trưởng khoa dược.
Và bà Phan Thị Ngọc Thấm, kỹ thuật viên trưởng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.